Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Hà Trung, Thanh Hóa đã ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Thành Công, sinh năm 1987, trú tại xã Hà Tân, huyện Hà Trung, về hành vi tổ chức đưa người trốn đi nước ngoài trái phép.
Trước đó tối ngày 5 tháng 8 tại khu vực xã Hà Bình, huyện Hà Trung, Công an huyện Hà Trung đã bắt quả tang Nguyễn Thành Công dùng xe ô tô 4 chỗ đang chở hai phụ nữ trên địa bàn huyện đưa sang Trung Quốc trái phép.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận do có thời gian sinh sống và làm việc tại Trung Quốc nên Công được một số đối tượng thuê tìm và đưa lao động là người Việt Nam sang Trung Quốc làm việc. Hiện vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra mở rộng.